Sau khi thành công trong việc nghiên cứu nuôi cấy và phân lập SARS-CoV-2.
Tập thể nhà khoa học nữ phòng thí nghiệm cúm, khoa virus, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đã được lựa chọn để trao giải thưởng Kovalevskaya năm 2000.
Với sự thành công trong việc nghiên cứu nuôi cấy và phân lập SARS-CoV-2.
Nhóm các nhà nghiên cứu của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã đưa Việt Nam.
Trở thành một trong bốn quốc gia phân lập thành công virus này.
Với kết quả đó, tập thể các nhà khoa học nữ thuộc phòng thí nghiệm cúm khoa virus.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Bộ Y tế đã được lựa chọn để vinh danh giải thưởng Kovalevskaya năm 2019.
Thành công nói trên tạo điều kiện cho việc sản xuất test xét nghiệm nhanh cho các trường hợp nhiễm.
Và nghi nhiễm virus SARS-CoV-2, nâng khả năng xét nghiệm hàng nghìn mẫu bệnh phẩm mỗi ngày.
Đồng thời giúp cho nghiên cứu về độc lập của virus này trên người, giúp công tác điều trị và chống dịch hiệu quả.